Trước diễn biến phức tạp của dịch Covid-19, để chủ động ngăn ngừa bệnh không lây lan, xâm nhập.
Ngày 15 tháng 7 năm 2021, Công an huyện Định Quán, Đồng Nai phối hợp với Trung tâm Y tế huyện.
Tiến hành test nhanh kháng nguyên COVID-19 cho toàn bộ lực lượng công an chính quy.
Đang làm nhiệm vụ trên địa bàn.
Trong đợt này, gần 200 cán bộ chiến sĩ đã được test nhanh.
Mỗi mẫu test nhanh sẽ cho kết quả trong vòng 30 phút.
Qua đó giúp lực lượng công an huyện Định Quán có thể yên tâm khi đi làm nhiệm vụ.
Đặc biệt là tại các khu cách ly phong tỏa và các chốt kiểm dịch trên địa bàn.
Để đảm bảo lực lượng thực hiện nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự và công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Ngay từ đầu tháng 7 năm 2021, Công an huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai đã huy động toàn bộ lực lượng.
Tại chỗ có mặt 24 trên 24 để kịp thời ứng phó với mọi tình huống có thể xảy ra.